Song hành với Thăng Long Hà Nội, Chùa Vạn Niên là một trong những ngôi chùa cổ tại Hà Nội mang cảnh sắc hữu tình cùng nhiều giá trị tâm linh.
Chùa được xây dựng vào năm thứ hai Thuận Thiên, tính đến nay đã trải qua hàng nghìn năm kể từ ngày Lý Công Uẩn rời đô từ Hoa Lư Ninh Bình ra kinh thành Thăng Long.
Chùa có hai cổng, cổng phụ là 364 đường Lạc Long Quân và cổng chính nằm ở bờ phía tây của Hồ Tây, trước kia thuộc ấp Quán La, nay là phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Chùa Vạn Niên xưa kia có tên là Vạn Tuế, được xây dựng vào thế kỷ thứ 11 dưới thời vua Lý Công Uẩn, tức đến nay đã hơn 1.000 năm, trải qua nhiều biến thiên của lịch sử với nhiều lần trùng tu tôn tạo.
Hiện nay ngôi chùa vẫn giữ được nét cổ kính với kiến trúc mang đậm nét văn hóa phương Đông.
Tương truyền chùa có gốc tích từ năm 1014 vào thời Lý Thuận Thiên, khi thiền sư Hữu Nhai Tăng xin nhà vua cho lập giới đàn ở chùa Vạn Niên để tập hợp tăng đồ thụ giới.
Vua xuống chiếu ban xây dựng chùa, trở thành chốn tùng lâm thị giới cho các tăng đồ.
Nơi đây cũng là nơi trụ trì của nhiều nhà sư danh tiếng kế tiếp nhau như nhà sư Lâm Tuệ Sinh, nhà sư Lý Thảo Đường.
Hiện nay trụ trì chùa Vạn Niên là Thượng tọa Thích Minh Tuệ. Chùa thuộc về Sơn Môn Hương Tích và Hoằng Dương Mật Tông.
Tổng thể thiết kế kiến trúc của chùa được làm bằng gỗ, bao gồm cổng tam quan, chùa chính hay còn gọi là đền mẫu thờ bà chúa Liễu Hạnh, nhà tăng và nhà phụ.
Hiện trên nóc chùa vẫn còn ba chữ triện đắp nổi, Vạn Niên Tự, ý muốn chùa trường tồn mãi cùng thời gian.
Các gian điện của chùa được xây dựng quay về phía đông, hướng ánh sáng mặt trời mọc thể hiện những ước vọng và khát khao.
Bao quanh kiến trúc là vườn cây cổ thụ, giúp tôn thêm vẻ đẹp và sự tĩnh lặng nơi cửa thiền, làm nên một tổng thể di tích văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Chùa Vạn Niên thờ Phật và thờ Mẫu không chỉ được biết đến là một ngôi chùa tâm linh, nơi đây còn được biết đến là một trong những nơi lưu trữ rất nhiều những kỷ vật mang nhiều giá trị lịch sử.
Trong chùa hiện tại còn lưu trữ 46 pho tượng Phật, tượng mẫu, tượng tổ các loại từ thời nhà Lý.
Cùng với đó là hai quả chuông được đúc hoàn toàn bằng đồng dưới triều Nguyễn và 11 đạo sắc phong thần thời Lê Tây Sơn.
Điểm đặc biệt và độc đáo ở chùa Vạn Niên chính là pho tượng Đại Nhật Như Lai này.
pho tượng nặng gần sáu trăm linh cân được tạc hoàn toàn từ một khối đá ngọc quý
Nặng gần 1 tấn có xuất xứ từ Myanmar.
Sau đó được vận chuyển đến Trung Quốc và thực hiện tạc trong vòng 2 năm thì hoàn thành và vận chuyển về Việt Nam.
pho tượng được khánh thành vào đúng ngày lễ vu lan tức là dằm tháng bảy trước sự chứng kiến và lòng hân hoan của rất nhiều người

một điểm đặc biệt nữa ở chùa vạn niên là chuông đồng vạn niên tự trung được đúc dưới thời vua gia long từ một nghìn tám trăm linh hai đến một nghìn tám trăm hai mươi
một điểm đặc biệt nữa ở chùa vạn niên là chuông đồng vạn niên tự trung được đúc dưới thời vua gia long từ một nghìn tám trăm linh hai đến một nghìn tám trăm hai mươi

Trên chuông đồng Vạn Niên Tự Trung là một trong những minh chứng xác thực quy mô kiến trúc của chùa Vạn Niên.
Khẳng định đây là một trong những công trình đặc sắc và gây ấn tượng nhất với nhiều du khách khi đến tham quan.
Suốt hơn 1.000 năm lịch sử, qua bao thăng trầm thay đổi, ngôi chùa cũng đã nhiều lần trùng tu.
Lần trùng tu được xem là lớn nhất và gần như ảnh hưởng đến toàn bộ kiến trúc của chùa là vào khoảng đầu thế kỷ thứ 19.
Dưới triều đại của nhà Nguyễn. Do đó mà hiện nay khi đến với chùa Vạn Niên,
Du khách sẽ được ngắm nhìn một kiến trúc mang đậm hơi hướng của triều nhà Nguyễn.
Theo dòng chảy của thời gian, chùa Vạn Niên cũng có nhiều thay đổi.
Thế nhưng hiện nay vẫn giữ được nét đẹp cổ kính và kiến trúc độc đáo trong lòng thủ đô Hà Nội.
Năm 1996, chùa Vạn Niên được Bộ Văn hóa và Thể thao Du lịch xếp hạng là di tích nghệ thuật kiến trúc cấp quốc gia.
Với hơn 1.000 năm tuổi.
Chùa Vạn Niên không chỉ lưu giữ nét đẹp truyền thống cổ kính cho không gian của thủ đô.
Mà còn là minh chứng cho nét đẹp văn hóa kiến trúc cho muôn đời sau.